Rạng sáng ngày 15 tháng 11, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Quảng Bình phối hợp với tổ tuần tra kiểm soát phía Nam của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện bắt giữ một xe ô tô khách 16 chỗ chở số lượng lớn rượu và thuốc lá không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, vào lúc 1 giờ 30 ngày 15 tháng 11, trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đón dừng kiểm tra xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 15B 00856 do lái xe Ngô Văn Thành, sinh năm 1971, trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, điều khiển theo hướng từ Nam ra Bắc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chở một lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bao gồm 659 chai rượu ngoại, 6 bao thuốc lá ngoại không có tem nhập khẩu, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số hàng hóa nói trên.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản xử lý vụ việc vận chuyển hàng lậu này.